Mặc dù áp dụng nhiều biện pháp trong thời gian giãn cách, nhưng số ca nhiễm mới trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn tăng cao. Trong đó số ca nhiễm mới trong cộng đồng liên tục tăng trong những ngày.
Gần đây, do đó thành phố Hồ Chí Minh vừa đưa ra 5 giải pháp tăng cường, nâng cao các biện pháp phòng chống.
Dịch từ giờ ngày 23 tháng 8. Thứ nhất, người dân thành phố đảm bảo.
Việc thực hiện quy định về giãn cách xã hội, ai ở đâu thì ở yên đó, nhà cách ly với nhà.
Tổ dân phố cách ly tổ dân phố, khu phố cách ly khu phố, phường xã thị trấn cách ly phường xã thị.
Trấn. Thứ hai, tập trung chăm lo F0, điều trị người có triệu chứng chuyển nặng, hạn chế tỷ lệ.
Tử vong. Thứ ba, tiếp tục tiến hành lấy mẫu xét nghiệm người dân ở những khu vực vùng đỏ trên.
Bản đồ covid mười chín tp hcm. Thứ tư, tăng cường đẩy mạnh việc tiêm vaccine cho người dân. Thứ năm.
Thành phố đảm bảo cung ứng hàng hóa thiết yếu, tiếp tục chăm lo đầy đủ, hỗ trợ nhanh chóng đến.
Người dân có hoàn cảnh khó khăn, yếu thế tại địa bàn dân cư. Theo đó, đề nghị người dân cần phải.
Bình tĩnh, yên tâm thực hiện 5K cộng vaccine cộng thuốc uống, không tập trung mua gom hàng hóa.
Thực phẩm. Thành phố đã chuẩn bị các phương án đảm bảo cung ứng hàng hóa trong thời gian thực hiện.
Các biện pháp phòng chống dịch nêu trên. Trước diễn biến dịch bệnh ngày càng phức tạp.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Nghệ An đã tổ chức họp trực tuyến với các địa phương.
Để bàn giải pháp mạnh mẽ và quyết liệt hơn nhằm ngăn chặn đẩy lùi dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Tính đến 8 giờ sáng nay ngày 20 tháng 8, trên địa bàn Nghệ An đã ghi nhận 734 ca nhiễm tại 20 trên.
21 huyện thị thành. Tình hình dịch trên địa bàn đang có diễn biến rất phức tạp, xuất hiện nhiều ổ dịch.
Lớn khó kiểm soát và có nguy cơ lây lan nhanh trong cộng đồng. Trước tình hình trên, Thường trực.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Nghệ An quyết định thực hiện giãn cách xã hội trên địa bàn.
Tỉnh Nghệ An theo hai mức. Mức 1 là áp dụng chỉ thị 16 tại 14 địa phương. Ngoài 6 địa phương đã thực hiện.
Là thành phố Vinh, thị xã Cửa Lò, Hưng Nguyên, Nam Đàn, Nghi Lộc, Yên Thành thì nay bổ sung thêm.
Thị xã Hoàng Mai, Quỳnh Lưu, Diễn Châu, Thanh Trương, Đô Lương, Anh Sơn, Nghĩa Đàn, thị xã Thái Hòa.
Các địa phương còn lại thực hiện mức 2 là giãn cách xã hội theo chỉ thị 15. Thời gian thực hiện là từ 0 giờ ngày 20 tháng 8.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Nghệ An yêu cầu các địa phương giữ nguyên tắc quản lý chặt cả trong và ngoài.
Đặc biệt, ngành y tế Nghệ An sớm lên kịch bản chống dịch đối với các tình huống dịch bệnh xấu nhất, khẩn trương hoàn thiện.
Và đưa vào hoạt động bệnh viện giã chiến số 3 tại thị xã Cửa Lò.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, lợi dụng trời mưa đêm tối, năm đối tượng đã tìm đường vượt biên giới từ Campuchia về Việt Nam.
Nhưng đã bị đồn biên phòng Phước Chỉ, tỉnh Tây Ninh phát hiện và bắt giữ.
Trước đó vào lúc 21 h 50 phút ngày 18 tháng 8, khi các chiến sĩ ở chốt kiểm soát phòng chống dịch số 2.
Thuộc đồn biên phòng Phước Chỉ đang tuần tra trên đoạn biên giới gần cột mốc phụ 172 trên 2.
Nằm trên địa bàn ấp Bình Cưới, xã Phước Bình, thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh.
Đã phát hiện và bắt giữ 5 người vượt biên giới nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tại hiện trường, 5 người trên khai nhận trú tại hai tỉnh Thanh Hóa và Hà Tĩnh.
Đầu tháng 2 năm 2020, cả nhóm xuất cảnh trái phép sang Campuchia để làm phụ hồ.
Và hiện nay do ảnh hưởng của tình hình dịch bệnh, không có việc làm nên cả nhóm đã tìm đường nhập cảnh về Việt Nam.
Cơ quan chức năng vẫn đang lập hồ sơ và bàn giao cho địa phương đi cách ly tập trung theo quy định.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp cùng công an huyện Cư Mờ Ga tỉnh Đắk Lắk.
Đang tiếp tục điều tra vụ giết người xảy ra tại xã Cư Đờ Liêm Mờ Nông, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Đối tượng gây ra vụ án giết người là Trần Văn Hải, trú tại xã Cư Lê Mờ Nông, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Hải có tổ chức uống rượu tại phòng bếp của nhà mình.
Trong số người đến nhậu có Bùi Đình Thuận chú cùng thôn với Hải.
Trong lúc ngồi uống rượu, giữa Hải và Thuận đã xảy ra mâu thuẫn.
Lúc này Thuận đứng dậy đi vào khu vực bếp, nghĩ rằng Thuận đi tìm hung khí để đánh mình nên Hải chạy lại gần kệ bếp lấy một con dao Thái Lan.
Thấy Hải cầm dao, Thuận liền xông đến đánh vào mặt Hải.
Bị Thuận đánh nên Hải đã dùng dao đâm một nhát trúng vào ngực trái của Thuận khiến nạn nhân tử vong.
Công an quận Tân Bình vừa khống chế một đối tượng có biểu hiện tinh thần không ổn định gây rối trật tự công cộng.
Vào chiều ngày 19 tháng 8, nhận được tin báo về đối tượng Đặng Minh Mẫn trú tại số nhà 281/56/2 đường Lê Văn Sĩ, phường 1, quận Tân Bình, có hành vi đánh đập ba mẹ ruột là ông Đặng Thanh Tùng và bà Võ Thị Tám.
Ngay lập tức công an quận Tân Bình có mặt tại hiện trường. Lúc này Mẫn có nhiều biểu hiện tinh thần không ổn định, vừa cởi quần áo vừa leo lên mái nhà và hăm dọa sẽ nhảy xuống.
Để không ảnh hưởng đến tính mạng hai vợ chồng ông Tùng, lực lượng công an đã buộc phải phá khóa vào nhà cứu được hai vợ chồng ông Tùng.
Phía trên mái nhà, Mẫn ngày càng kích động ném gạch đá xuống lực lượng công an.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Tân Bình triển khai công tác cứu nạn cứu hộ và sau 30 phút lực lượng công an đã khống chế thành công đối tượng và lập hồ sơ ban đầu chuyển lên bệnh viện tâm thần Lê Minh Xuân chữa bệnh.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với 11 đối tượng trong vụ cố ý gây thương tích, hủy hoại tài sản liên quan đến tranh chấp đất đai.
Sáng ngày 26 tháng 5, bà Nguyễn Thị Luấn, chú tại thành phố Gia Nghĩa, làm hợp đồng thuê một số công nhân vào lô cao su thuộc xã Quảng Sơn, huyện Đắk Glong để bảo vệ và chăm sóc vườn cao su.
Khi xe ô tô chở 16 công nhân vào khu vực lô cao su nơi trên thì bị một nhóm đối tượng chặn xe lại không cho đi.
Sau khi công an xã Quảng Sơn đến giải quyết, thì nhóm công nhân của bà Luấn đã vận chuyển đồ dùng, vật dụng liên quan vào lăn trong khu vực lô cao su để ở.
Đến chiều cùng ngày, một nhóm khoảng 30 đối tượng mang theo hung khí đến đánh đuổi, đập phá nhà Lán.
Hậu quả anh Nguyễn Ngọc Thảo, một trong số công nhân mà bà Luấn thuê đã bị đánh gãy tay. Không dừng lại ở đó, đến tối nhóm đối tượng này tiếp tục đến lán đốt một số đồ dùng.